Tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định cho hơn 10.000 người được hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tính đến thời điểm này thì Khánh Hòa có hơn 19.000 người xác nhận tình trạng chưa có việc làm.
Sau dịch Covid-19, thị trường tuyển dụng lao động trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa vẫn còn gặp khó khăn.
Nhất là doanh nghiệp trong các lĩnh vực dịch vụ du lịch.
Trong khi đó, số lượng lao động tới trung tâm liên hệ tìm kiếm việc làm luôn ở mức rất cao.
Qua khảo sát về nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp.
Trong tháng 6 năm 2020, chỉ có 5 đơn vị đăng ký tuyển dụng với số lượng 140 lao động.
Chính vì vậy, cơ hội tìm kiếm việc làm của người lao động là rất khó khăn.
Thời gian tới, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Khánh Hòa sẽ đẩy mạnh thu thập các vị trí việc làm trống.
Quảng bá sàn giao dịch việc làm trên các phương tiện thông tin đại chúng, tổ chức sàn giao dịch việc làm trực tuyến.
Qua đó tăng cường kết nối, giới thiệu việc làm cho lao động thất nghiệp ngày càng gia tăng hiện nay.